Và năm nay thật đặc biệt khi mà cả nước đang căng mình chống đại dịch Covid-19.
Việc chúng ta là tuân thủ nghiêm túc các chỉ thị chống dịch của trung ương và địa phương.
Là một trong những cách chúng ta tiếp sức cho các lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Và đó cũng chính là cách chúng ta kỷ niệm ngày Tết độc lập.
Một cách ý nghĩa trong bối cảnh dịch bệnh như hiện nay.
Ngày hai tháng 9 năm nay.
Ông Vo cùng các cháu đón Tết độc lập tại nhà.
Những câu chuyện ký ức và kỷ niệm trong những dịp lễ mùng 2 tháng 9 trước đây.
Ông và cháu cùng kể cho nhau nghe.
Tình hình dịch bệnh đã làm thay đổi kế hoạch của gia đình ông.
Con biết ngày mùng 2 tháng 9 là ngày Quốc khánh của dân tộc ta.
Là ngày mà ông bà bố mẹ sẽ chở con đi lên Lăng Bác chơi.
Nhưng do năm nay dịch bệnh Covid-19 diễn biến nên bọn con.
Nên ông bà bố mẹ không được chở con lên Lăng Bác được.
Còn đúng ra nếu không giãn cách thì anh em có thể là ngồi uống chén nước.
Để bình luận, để nói chuyện về cái cuộc cách mạng tháng 8 thành công và mùng 2 tháng 9.
Nhưng đến bây giờ thì chúng ta tự ông bà, con cháu cùng gia đình ôn lại.
Thí dụ tôi là ông, tôi ôn cho các cháu.
Còn đây là lần đầu tiên bà Bình không đón mừng ngày Quốc khánh cùng gia đình.
Thay vào đó, bà cùng với các thành viên trong tổ Covid cộng đồng.
Đón Tết độc lập với nhiệm vụ đặc biệt, tham gia trực chốt trong cả 4 ngày nghỉ lễ.
Đó cũng là cách để đóng góp phần nào sức nhỏ bé của mình vào công cuộc chống dịch bệnh.
Hôm nay thì tôi làm bảo vệ, thành ra tôi cũng trực.
Chúng tôi cũng đi treo cờ với những nhà mà không có ở đây.
Còn những nhà ở đây chúng tôi cũng nhắc nhở đi treo cờ và rất đầy đủ và đều đặn.
Hà Nội vẫn đang trong đợt giãn cách xã hội thứ ba.
Những hoạt động kỷ niệm, vui chơi bị tạm dừng.
Thế nhưng từ nhà ra ngõ, từ ngõ nhỏ ra tới phố lớn.
Tại các tòa trung cư, tổ dân phố hay thậm chí tại các ngõ xóm nhỏ.
Dù là khu vùng xanh hay khu đang cách ly, phong tỏa.
Người dân vẫn không quên treo cờ Tổ quốc chào mừng kỷ niệm 76 năm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Không khí mừng Tết độc lập năm nay hoàn toàn khác biệt so với mọi năm.
Mọi năm thì có khi là vẫn tổ chức cái vui chơi cho các hộ gia đình, bây giờ các cháu.
Ôn lại những ngày.
Lịch sử, những ngày kỷ niệm trọng đại của đất nước.
Nhưng mà năm nay do tình hình dịch bệnh là chúng ta chỉ có treo cờ, còn tất cả các hộ dân là phải ở trong nhà.
Gia đình là ông bà con cháu ở trong nhà cùng đón cái mùng 2 tháng 9.
Nó bình thường như vậy thôi.
Còn nếu được ra đường mà không phải giãn cách thì nó sẽ có cái không khí khác.
Còn đâu không khí này là không khí trong cùng gia đình với nhau.
Quảng trường Ba Đình, nơi ghi dấu cách đây tròn 76 năm cùng bản tuyên ngôn độc lập.
Và sự ra đời của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nay là nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Hình ảnh rực đỏ lá cờ Tổ quốc tung bay khiến mỗi chúng ta càng thêm xúc động.
Và càng thôi thúc hơn khát vọng mong muốn dịch bệnh sẽ mau qua.
Cuộc sống bình thường mới sẽ sớm trở lại.
Cũng sẽ rất là mong muốn mừng được dự cái Tết độc lập.
Để cho đất nước càng ngày càng đẹp hơn.
Cũng mong là bệnh dịch sớm được đẩy lùi.
Để năm sau chúng tôi lại có cái dịp.

dâng đầy tình yêu mãi trong tim thầy
Nhân kỷ niệm 76 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Hơn 3.000 phạm nhân trên toàn quốc đã được đặc xá tha tù trước thời hạn.
Hồi hộp chờ đợi để rồi vỡ hòa trong niềm hạnh phúc.
Khi gặp lại người thân và bạn bè sau một quãng thời gian lầm lỗi.
Tự đáy lòng, những người được đặc xá trong đợt này.
Đã cảm nhận rõ rệt giá trị của gia đình, của cuộc sống tự do.
Và trách nhiệm của một công dân với xã hội.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại trại tạm giam số 2 Công an tp Hà Nội.
Diễn ra trong bối cảnh khi tình hình của dịch bệnh covid mười chín.
Vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp nên tất cả thủ tục.
Đều được thực hiện nghiêm ngặt theo đúng các quy định về phòng chống dịch.
Những người được đặc xá là những người có quá trình học tập.
Lao động cải tạo tiến bộ và đã được xem xét rất kỹ, đúng đối tượng.
Điều kiện quy định, có đủ cơ sở khẳng định họ đã ăn năn hối cải.
Nhận rõ sai lầm, không ngừng nỗ lực phấn đấu học tập.
Cải tạo tiến bộ để hoàn lương.
Năm nay thì là rất là đặc biệt là triển khai quyết định đặc xá của Chủ tịch nước.
Diễn ra trong cái bối cảnh là đại dịch Covid và rất nhiều tỉnh.
Địa phương đang thực hiện giãn cách phong tỏa xã hội.
Sau khi tổ chức lễ công bố, chúng tôi sẽ làm thủ tục.
Cũng như là làm các cái xét nghiệm liên quan đến Covid.
Cũng như là các giấy tờ liên quan và các trại tạm giam bố trí phương tiện.
Cũng như cán bộ là đưa những phạm nhân được đặc xá của Chủ tịch nước.
Về địa phương nơi cư trú.
Và bàn giao địa phương lưu trú vừa đảm bảo an toàn.
Vừa thể hiện tính nhân văn.
Sau phần công bố quyết định đặc xá của Chủ tịch nước.
Giám thị các trại giam công an tp Hà Nội đã cấp giấy chứng nhận đặc xá.
Đồng thời tổ chức đưa người được đặc xá về địa phương nơi cư trú.
Đảm bảo thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Giờ đây, những người này đã trở thành những người tự do.
Trở về trong bàn tay bao dung của gia đình, người thân và cộng đồng xã hội.
Sau khi mà chúng tôi được nhận quyết định.
Đặc xá của Chủ tịch nước.
Thì nhìn chung là tất cả anh em phạm nhân cũng như bản thân tôi.
Cũng rất là vui mừng và xúc động trước cái sự khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Không biết nói gì hơn thì thay mặt anh em phạm nhân được đặc xá đợt tháng 9 năm 2021 này.
Chúng tôi kính chúc Đảng và Nhà nước mạnh khỏe, phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Để đưa đất nước chúng ta ngày một lớn mạnh.
Trong đợt đặc xá này, thành phố Hà Nội có 59 người được đặc xá trở về nơi cư trú.
Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Để giúp đỡ người được đặc xá tái hòa nhập cộng đồng.
Vượt qua khó khăn, mặc cảm, phấn đấu trở thành người công dân có ích cho gia đình và xã hội.
Còn đối với các phạm nhân chưa được hưởng đặc xá lần này.
Lãnh đạo Công an tp Hà Nội mong rằng các phạm nhân sẽ nỗ lực và cố gắng hơn nữa.
Chấp hành thật nghiêm túc nội quy trại tạm giam, tích cực học tập.
Lao động cải tạo tiến bộ để sớm được hưởng chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước.
Nhân dịp này, nhiều địa phương trên cả nước cũng long trọng tổ chức lễ công bố quyết định đặc xá của Chủ tịch nước.
Cho các phạm nhân đang chấp hành án phạt tù.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Sáng ngày 1 tháng 9, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ công bố quyết định đặc xá của Chủ tịch nước cho 14 phạm nhân.
đang chấp hành án tại trại tạm giam công an thành phố.
Đây là những phạm nhân trong quá trình thi hành án đã có sự hối cải, quyết tâm lao động, học tập tiến bộ, được tập thể phạm nhân bình xét.
Tại Quảng Nam, Công an Quảng Nam đã công bố quyết định của Chủ tịch nước về đặc xá tha tù trước thời hạn cho 11 phạm nhân.
Đang chấp hành án phạt tù tại trại tạm giam công an tỉnh và các nhà tạm giữ cấp huyện thuộc công an tỉnh Quảng Nam.
Sau lễ công bố, công an các đơn vị địa phương liên quan bố trí phương tiện đưa phạm nhân được đặc xá.
Bàn giao cho Ủy ban nhân dân cấp xã nơi phạm nhân về cư trú tiếp nhận theo quy định.
Đợt này có 3 phạm nhân đang chấp hành án phạt tù tại trại tạm giam công an tỉnh Long An.
Và 8 phạm nhân tại các nhà tạm giữ cấp huyện thuộc công an tỉnh được Chủ tịch nước đặc xá tha tù trước thời hạn.
Qua đợt đặc xá lần này, các trường hợp phạm nhân được hưởng đặc xá sau khi trở về với gia đình và xã hội.
Cần nỗ lực phấn đấu, khắc phục khó khăn để chủ động hòa nhập với cộng đồng.
Bắt đầu từ tối ngày 1 tháng 9 đến hết ngày 3 tháng 9, quận Thanh Xuân sẽ di rời hơn 1.000 người dân ra khỏi ổ dịch phường Thanh Xuân Trung.
Đến khu ký túc xá Đại học FPT, khu công nghệ cao Hòa Lạc Thạch Thất để cách ly, nhằm giảm bớt việc lây nhiễm, đảm bảo các vùng xanh lân cận.
Phóng viên ANTV đã ghi nhận về công tác di rời người dân tại phường Thanh Xuân Trung.
Quận Thanh Xuân đã ra quyết định thành lập 3 tổ công tác thực hiện các nhiệm vụ tổ.
Chức người dân đưa đi cách ly.
Ngay đầu giờ tối qua, 8 xe buýt cỡ lớn và một xe cỡ nhỏ đã được Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân.
Điều động đến ngõ 328 và 330 Nguyễn Trãi để đưa F1 tại điểm dịch trên đi cách ly.
Đồng thời di rời người dân ra khỏi khu vực này.
Lực lượng chức năng được bố trí tại các vị trí khác nhau nhằm đảm bảo an toàn cho việc di rời người dân.
Các trường hợp F1 được đưa đi cách ly trước, sau đó thực hiện việc giãn dân ra khỏi hai con ngõ kể trên.
Công tác phòng chống dịch được lực lượng chức năng xử lý liên tục khi người dân từ ngõ di chuyển lên xe.
Trước đó về việc thực hiện người dân đi giãn cách được đăng trên nhóm Zalo.
Và gửi trực tiếp cho người dân trong khu vực cách ly phong tỏa.
Trong ngày 1 tháng 9 và ngày 2 tháng 9, quận sẽ tiếp tục thông báo và vận động người dân tình nguyện đăng ký đến khu giãn dân.
Với những người còn lại, nếu không tình nguyện, ngày 3 tháng 9, quận sẽ áp dụng biện pháp cưỡng chế theo quy định.
Câu chuyện mua hàng.
Nhưng không nhận hay còn gọi là bom hàng không phải là câu chuyện mới.
Nhưng trong thời điểm dịch bệnh phức tạp như hiện nay, việc bom hàng khi các lực lượng chức năng đang rất vất vả.
Để có thể đi chợ giúp người dân đảm bảo cung ứng lương thực thực phẩm là hành vi thiếu tính nhân văn, thậm chí vô trách nhiệm với cộng đồng.
Vâng, lý do được đưa ra là thử xem đường link đi chợ hộ có hoạt động thực sự hay không thì hiện tượng này đã xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và dư luận cho rằng các cơ quan chức năng cần phải có biện pháp xử lý nghiêm để trong các tuần.
Siết giãn cách tiếp theo thì sẽ không còn tái diễn việc cố tình đặt thử mà không nhận hàng.
Mới đây, Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh đã xác minh hai địa bàn xảy ra tình trạng bom hàng khi đi chợ hộ.
Quận Tân Phú bị từ chối 96 đơn hàng trong một ngày và phường An Phú, thành phố Thủ Đức là 100 đơn.
Vấn đề này gây bức xúc và nhiều ý kiến cho rằng cần phải xử lý nghiêm.
Bởi trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay, hành động vô ý thức này sẽ gây ảnh hưởng trực tiếp.
Tới hoạt động cung ứng lương thực thực phẩm cho nhân dân.
Người muốn mua phải chờ đợi lâu hơn, còn người được mua thì lại không chịu nhận hàng. Phường, chính quyền cũng cân nhắc những ngày đầu.
Bà con và vẫn còn cái tâm lý tò mò rồi kiểm tra xem thử nên chưa xử lý, và rất nhiều cán bộ phường phải bỏ tiền túi ra để mua lại những cái túi bom hàng này. Thử. Đấy. Bắt đầu từ tuần sau thì những người nào như thế này sẽ bị xử lý nghiêm. Chúng ta loại trừ những người vì sự hiếu kỳ cũng như là vì ý thức trách nhiệm của họ không cao.
Thì còn lại những người khác, nếu như việc nhờ đi chợ hộ sau đó thì bom hàng để mà thực hiện việc cản trở cho các lực lượng chức năng trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tùy theo tính chất và mức độ nguy hiểm cho xã hội của hành vi cũng như là cái mức độ thực hiện cái hoạt động cụ thể về việc đặt hàng của họ.
Từ đó chúng ta có thể xác định về những cái hình thức.

Chúng ta có thể dựa vào quy định tại Nghị định 167/2013, Nghị định của Chính phủ về việc xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Phường 7, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh với hơn 36.000 nhân khẩu.
Hiện nay mỗi ngày, Ủy ban nhân dân phường nhận được khoảng 250 đơn nhờ đi chợ hộ.
Và cũng đã có trường hợp người dân nhờ mua nhưng lại từ chối nhận hàng.
Gặp nhiều khó khăn để có thể huy động đủ nhân lực xử lý các đơn hàng.
Ủy ban nhân dân phường cũng đã trao đổi chặt chẽ hơn với tổ dân phố, rà soát kỹ.
Tránh lặp lại tình trạng đơn hàng đã mua nhưng không có người nhận.
Và cố gắng chậm nhất 2 ngày người dân có thể nhận được thực phẩm.
Siêu thị cũng cảm thấy hoang mang việc bơm hàng như vậy.
Không biết là người dân đặt có bị bơm hàng tiếp hay không.
Làm cho siêu thị cũng cảm thấy hoang mang, các đơn vị kinh tế trên địa bàn cũng hoang mang.
Việc xử lý này nhằm mục đích là tránh gây lãng phí cho xã hội.
Trong cái thời điểm giãn cách xã hội này thì chúng ta cần phải trân trọng những cái gì.
Lương thực thực phẩm để chúng ta xử lý và chúng ta đề nghị khu phố đó.
Phải có cái kiểm điểm trong cái dân sau này.
Để giãn cách xã hội có hiệu quả, việc cung ứng lương thực thực phẩm.
Cho người dân là yếu tố rất quan trọng.
Hiện nay, việc đi chợ hộ giúp người dân không chỉ được chính quyền thành phố Hồ Chí Minh áp dụng.
Mà đang được triển khai ở một số địa phương khác.
Cho thấy nỗ lực rất lớn của các cơ quan chức năng để hỗ trợ nhân dân.
Trong hoàn cảnh khó khăn này.
Tuy nhiên, để tình trạng bom hàng không tái diễn.
Chính quyền cơ sở, tổ dân phố cũng cần tăng cường tuyên truyền.
Hướng dẫn đối với người dân, lường trước các tình huống.
Để có phương án xử lý phù hợp.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh thành công.
Chuyên án ma túy, bắt giữ đối tượng Trần Thành Trung.
Thu hơn 1.500 viên ma túy hồng phiến.
Cụ thể vào khoảng 10 h 45 phút ngày 1 tháng 9.
Lực lượng công an bắt quả tang Trần Thành Trung đang có hành vi tàng trữ.
Trái phép chất ma túy, thu giữ 143 viên nén màu hồng và 3 viên nén màu xanh.
Trung khai nhận số viên nén trên đều là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Trong quá trình phá án, ban chuyên án đã bắt quả tang Trần Văn Huy.
Và Trương Minh Tâm đang ở trong nhà của Trung.
Tiến hành test nhanh, ba đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Trần Thành Trung.
Cơ quan công an đã thu giữ thêm 1.359 viên nén màu hồng và 12 viên nén màu xanh.
Ngoài số ma túy trên, lực lượng phá án còn thu giữ thêm một bình tự chế.
Để mua bán và sử dụng ma túy, một bộ loa đèn và gần 1,5 mét khối gỗ.
Không có hóa đơn giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Ngày 1 tháng 9, phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát và đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trên đường thủy nội địa, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Đơn vị vừa đấu tranh và làm rõ nhóm đối tượng buôn bán vận chuyển.
Hơn 1.300 tấn than không rõ nguồn gốc từ Quảng Ninh đi các tỉnh thành tiêu thụ.
Kiểm tra tàu thủy mang biển số VP hai mươi.
Đang lưu thông trên sông Lô, đoạn giáp danh giữa Phú Thọ và Vĩnh Phúc.
Lực lượng chức năng phát hiện trên tàu vận chuyển khoảng 1.300 tấn than.
Không có hóa đơn chứng tử.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng Lê Quốc Việt sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại Lập Thạch, Vĩnh Phúc cho biết nhận trở thuê số than này.
Từ Uông Bí, Quảng Ninh về bến Trung Kiên, Vĩnh Phúc.
Việc thuê khoán chỉ toàn bằng hợp đồng miệng, không có bất kỳ giấy tờ gì.
Và tiến hành xác minh, lực lượng chức năng đã làm rõ được chủ của số than.
Không có nguồn gốc là Nguyễn Văn Quảng, chú tại huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi thu gom than thì Quảng đã thuê Việt chở than về Vĩnh Phúc để tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được bàn giao cho công an huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Để điều tra và xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và ngay sau đây.
Xin mời quý vị cùng đến với mục điểm báo.
Nhân lễ kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Báo Tuổi Trẻ số ra sáng ngày hôm nay.
Đã đăng tải khẳng định của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trong suốt 76 năm qua, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Không ngừng đấu tranh bảo vệ nền độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ.
Quyền tự quyết của dân tộc và quyền tự do hạnh phúc của nhân dân.
Với tinh thần không có gì quý hơn độc lập tự do.
Theo Thủ tướng, chúng ta đang sống trong một kỷ nguyên toàn cầu hóa.
Với những biến đổi nhanh chóng, khó lường.
Đặc biệt, đại dịch COVID-19 xuất hiện và bùng phát trong gần 2 năm qua.
Gây ra những thiệt hại nặng nề đối với các quốc gia.
Lửa thử vàng, gian nan thử sức, thử thách này dễ dàng rèn luyện bản lĩnh của chúng ta.
Lịch sử đã chứng minh trong khó khăn, thách thức và gian nan.
Tinh thần đoàn kết, tương trợ, chia sẻ quốc tế là liều thuốc quý.
Để chúng ta cùng nhau đi qua dịch bệnh và tăng cường mối quan hệ hợp tác nhiều hơn nữa.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
Thông tin trên báo Công an Nhân dân.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh tin tưởng rằng các phạm nhân được đặc xá.
Sẽ vượt qua mọi khó khăn, thử thách và tự tin hơn, vững vàng hơn trong cuộc sống.
Để thực sự trở thành người lương thiện.
Theo Phó Thủ tướng, ngày 30 tháng 8 năm 2021.
Chủ tịch nước đã ký quyết định đặc xá tha tù trước thời hạn cho 3.026 phạm nhân.
Và 9 người đang được hoãn, tạm đình chỉ chấp hành hình phạt tù.
Điều đó tiếp tục khẳng định và thể hiện truyền thống nhân đạo của dân tộc.
Chính sách khoan hồng của Đảng và nhân nước ta đối với người bị kết án phạt tù.
Đã thực sự cải tạo tiến bộ, khuyến khích người bị kết án đang chấp hành án phạt tù ăn năn hối cải.
Phó Thủ tướng nhắn nhủ các phạm nhân được đặc xá.
Đặc xá mới chỉ là bước khởi đầu của con đường hướng thiện.
Trước mắt các anh các chị còn nhiều thử thách.
Bên cạnh đó là sự cám dỗ, lôi kéo, xúi giục, thậm chí đe dọa của người xấu, kẻ ác.
Nhưng với những gì đã phấn đấu học tập, lao động, cải tạo tiến bộ ở trại giam.
Phó Thủ tướng tin tưởng rằng các phạm nhân được đặc xá sẽ vượt qua mọi thử thách khó khăn.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận cần quyết tâm hơn để kiểm soát dịch trước ngày 15 tháng 9.
Đây là các biện pháp đã đề ra là đúng hướng, phù hợp, khả thi.
Thủ tướng đề nghị Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và Long An.
Quyết tâm cao hơn nữa để thực hiện được mục tiêu kiểm soát được dịch bệnh trước ngày 15 tháng 9.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá, tuy dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp trên địa bàn.
Song thực tiễn thực hiện tăng cường giãn cách xã hội đã cho thấy quan điểm chiến lược về kết hợp hài hòa.
Hiệu quả giữa lãnh đạo chỉ đạo tập trung, thống nhất, xuyên suốt của thành phố, của tỉnh.
Với phân cấp tổ chức thực hiện cụ thể tại các xã, phường, thị trấn là đúng đắn.
Thủ tướng đề nghị tp hcm, các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai và Long An cần quyết tâm cao hơn nữa.
Nỗ lực hơn nữa để thực hiện được mục tiêu kiểm soát được dịch bệnh trước ngày 15 tháng 9 năm 2021.
Đồng thời phải chuẩn bị các biện pháp thích ứng với dịch bệnh lâu dài.
Do các biến thể mới rất nguy hiểm của virus gây ra trên phạm vi toàn cầu.
bác sĩ nguyễn hoài nam phó giám đốc sở y tế cho biết

Thành phố sẽ sử dụng số vaccine trên để tổ chức tiêm mũi thứ hai từ nay đến ngày 15 tháng 9.
Trong đó tập trung cho những người đã tiêm mũi thứ nhất vào đợt 4, tiêm trong tháng 6 năm 2021.
Ngoài ra, số lượng vaccine trên sẽ được tiêm cho những người đã tiêm trong đợt năm.
Với những loại vaccine có thời gian giãn cách giữa hai mũi ngắn hơn từ 3 đến 4 tuần.
Bác sĩ Hoài Nam nói, việc chích ngừa vaccine COVID-19 trễ hơn thời gian khuyến cáo.
Đây là bệnh mới nên chưa có thống kê nào về việc tiêm trễ hơn một tuần, 10 ngày hay một tháng thì sẽ ảnh hưởng như thế nào.
Tất cả những khuyến cáo đều kêu gọi người dân tiếp cận chích ngừa càng sớm càng tốt khi có vaccine.
Và ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với bản tin Sáng Phương Nam cùng với sự đồng hành của biên tập viên Hoàng Trí.
Xin mời anh Hoàng Trí.
Xin cảm ơn biên tập viên Minh Phương. Hoa Trí xin chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị, trong tổng số gần 2 triệu mẫu test nhanh thì phát hiện 72.000 F0.
1 triệu liều vaccine AstraZeneca và Pfizer được cấp cho thành phố Hồ Chí Minh là những thông tin đáng chú ý liên quan đến công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố trong hai.

Tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh thực hiện gần 2 triệu xét nghiệm nhanh kháng nguyên tại những vùng nguy cơ cao, vùng cam và vùng nguy cơ rất cao, vùng đỏ.
Trong đó, số ca phát hiện mắc Covid 19 F chiếm tỷ lệ 3,6%, khoảng 72.000 ca mắc Covid 19.
Thành phố đang thực hiện test nhanh trở lại những nơi đã từng thực hiện để tìm thêm ca mắc covid mười chín.
Hiện tỷ lệ F tại vùng nguy cơ và rất cao chỉ còn dưới 2.
Như vậy có thể thấy, qua từng đợt xét nghiệm, số ca F giảm dần.
Thành phố tiếp tục bóc tách dần những ca f ra khỏi dân cư từ đây đến ngày 15 tháng 9.
Bộ Y tế đã quyết định cấp cho tp hcm thêm hai loại vaccine AstraZeneca và Pfizer với tổng số hơn 1 triệu liều.
Hai loại vaccine này sẽ được dùng để tiêm mũi 2 cho người đã đủ thời gian tiêm theo khuyến cáo.
Gần ngày 20 tháng 6 đến nay, những người này đã tiêm được gần 11 đến 12 tuần.
Hiện việc tiêm chủng được giao cho các quận quyện, phường xã tổ chức.
Một thông tin đáng chú ý khác, từ ngày 1 tháng 9 năm 2020.
Có 56 công nhân công ty Bon Giang Việt Nam tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Được hưởng lương ngừng việc mỗi người 85.000 đồng mỗi ngày cho đến khi có thông báo mới.
Việc tính tiền lương này được áp dụng với toàn thể công nhân lao động.
Trừ các đơn vị chức năng cần thiết duy trì vận hành trong khu công nghiệp và thực hiện phương án ba tại chỗ.
Công ty Bon Giang cũng thông báo nếu người lao động ngừng việc trọn tháng.
Thì công ty sẽ đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp theo mức lương tối thiểu vùng.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Công an quận 7 tp hcm đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Hồ Hữu Nhân, 41 tuổi.
Để điều tra làm rõ tội giả mạo chức vụ, cấp bậc, vị trí công tác theo điều 339 Bộ luật hình sự.
Đây là người tự xưng là ban chỉ đạo quận 7 trong clip trên mạng xã hội gây bức xúc trong tuần qua.
Trước đó vào chiều 29 tháng 8, ông Nhân cầm trên tay một tấm thẻ tự xưng là ban chỉ đạo quận 7.
Liên tục quát tháo nhân viên bán hàng, nhân viên bảo vệ của một siêu thị trên địa bàn phường Tân Phong, quận 7, tp hcm.
Người đàn ông này bất chấp quy định phòng chống dịch, tháo khẩu trang và thách thức nhân viên siêu thị chụp hình.
Clip ghi lại vụ việc lan truyền trên mạng xã hội và đa số cộng đồng mạng chỉ trích thái độ hung hãn của ông Nhân.
Vào cuộc điều tra, công an xác định ông Nhân không phải là công chức viên chức và cán bộ thuộc ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 quận 7.
Thẻ công vụ Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 quận 7 mà ông Nhân sử dụng là do người bạn đưa cho để thuận lợi đi lại.
Bất chấp các quy định về tăng cường thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 toàn địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Một số phương tiện vẫn tham gia khai thác thủy sản trên biển đã bị lực lượng biên phòng thành phố bắt giữ.
Ngày 1 tháng 9, tổ công tác của đồn biên phòng Cần Thạnh, bộ đội biên phòng tp Hcm đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra trên biển.
Khi đến khu vực biển thị trấn Cần Thạnh, huyện Cần Giờ thì phát hiện ba phương tiện, hai mang biển kiểm soát của Bà Rịa Vũng Tàu.
Biển kiểm soát của tp hcm đang khai thác thủy sản bằng lưới.
Tại thời điểm kiểm tra, ba chủ phương tiện không xuất trình được đầy đủ các giấy tờ có liên quan đến phương tiện.
Người làm việc trên phương tiện, đặc biệt không có giấy tờ đi đường do cơ quan có thẩm quyền cấp để đi lại, làm việc trong thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Việc khai thác thủy sản của các phương tiện trên tại thời điểm này là trái quy định của pháp luật. Hiện ba phương tiện đã bị tạm giữ để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, bác sĩ Dương Minh Tuấn sở hữu lượng theo dõi đông đảo trên mạng xã hội nhờ chia sẻ thông tin y khoa hữu ích với văn phòng vui nhộn.
Đến với ngành y như một cơ duyên.
Chàng bác sĩ trẻ dành nhiều tháng tình nguyện lên vùng cao Minh Hóa của tỉnh Quảng Bình để phụng sự những hoàn cảnh khó khăn.
Hành trình tận tâm của bác sĩ Tuấn đã truyền cảm hứng tích cực cho cộng đồng.
Chàng trai Dương Minh Tuấn lựa chọn ngành y như ước nguyện níu giữ thêm mạng sống sau những mất mát trong gia đình.
Ngay khi ra trường, người bác sĩ trẻ với nhiều hoài bão chọn thành phố Hồ Chí Minh lập nghiệp để thử thách bản thân.
3 năm trước, bác sĩ Tuấn đăng ký tình nguyện làm việc tại vùng cao huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình với hy vọng được giúp đỡ đồng bào khó khăn.
Ngay khi dịch Covid-19 bùng phát phức tạp tại phía Nam, anh lại sẵn sàng trở lại thành phố Hồ Chí Minh chia lửa với đồng nghiệp trong cuộc chiến cam go này.

ở đây thì bọn mình có một khu riêng để cho bệnh nhân có thể theo dõi và điều trị tại đấy

Gửi gắm những cái tấm lòng, những phần.

chứng kiến rất nhiều bất má
nhưng mà đây là lần đầu tiên trong cuộc đời m siến các bất má
Đình đang thiếu thốn về lương thực, thực phẩm và thiết bị y tế được trao.

hoang mang chứ mình rất hoang mang

là mình không được quá để cảm xúc chi phối trong công việc
một phần là do bản thân mình là người suy nghĩ mọi chuyện
Đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.

và để tập trung vào cho việc điều trị và giúp đỡ các bệnh nhân của mình
Tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Một người phụ nữ đi xe đạp điện chạy cắt ngang sang đường mà không quan sát khiến cho chiếc xe container phải đánh lái để tránh né, gây ra va chạm với một xe ô tô khác.
Được camera hành trình ghi lại cho thấy hình ảnh người phụ nữ đi xe đạp điện di chuyển từ làn trong cùng rồi vượt lên đầu xe ô tô 4 chỗ.
Chiếc xe đạp điện sau đó cắt ngang đầu xe ô tô này để sang đường.
Cùng lúc đó xe container đi ở phía làn trong cùng vượt lên.
Phát hiện xe đạp điện đang sang đường, tài xế xe container đã phải đánh lái sang phải để tránh né.
Hậu quả, chiếc xe container va phải chiếc xe ô tô 4 chỗ khiến cho chiếc xe này hư hỏng nặng.
Theo thống kê của Cục Hàng không Việt Nam, sản lượng hành khách thông qua các cảng hàng không trên cả nước trong tháng 8 năm 2021.
Chỉ đạt 31.800 khách, giảm gần 99% so với tháng 8 năm 2020.
Tính riêng các hãng hàng không Việt Nam, lượng khách vận chuyển trong tháng 8 đạt 11.000, giảm 99% so với tháng 8 năm 2020.
Trong đó có 2 khách quốc tế, giảm gần 90% so với tháng 8 năm 2020.
Việc giảm sâu so với các tháng trước đó là do diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Lần thứ tư đã ảnh hưởng tới nhiều tỉnh thành.
Trong cả nước, Cục Hàng không Việt Nam vừa yêu cầu các hãng hàng không tiếp tục thực hiện việc hạn chế số lượng chuyến bay.
Từ các tỉnh, thành phố thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Cụ thể, dừng khai thác các chuyến bay chở khách giữa các địa phương.
Trừ đường bay tp hcm Hà Nội và ngược lại.
Tối đa hai chuyến chở khách một ngày do Vietnam Airlines khai thác.
Thưa quý vị, chỉ còn ít ngày nữa học sinh cả nước sẽ bước vào ngày khai giảng năm học mới.
Tuy nhiên do dịch Covid-19, nhiều địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội.
Các trường chuyển sang giảng dạy trực tuyến.
Tuy nhiên với trường mầm non thì không thể áp dụng hình thức này.
Và buộc phải đóng cửa trong thời gian dài.
Điều đó không chỉ khiến các trường mầm non tư thục đứng trước nhiều khó khăn.
Mà cả giáo viên tại các cơ sở này cũng phải vất vả mưu sinh, trang trải cuộc sống.
Và trong hoàn cảnh đó, cộng đồng giáo viên mầm non tư thục ở Hà Nội.
Đã chung tay giúp đỡ những thầy cô có hoàn cảnh khó khăn hơn để vượt qua thời gian dịch bệnh này.
Đóng cửa từ cuối tháng 4 đến nay.
Nhưng hàng tuần, cô Trần Phương Mai vẫn đều đặn lau dọn, sắp xếp các phòng học, khu vui chơi của trường.
Thời gian qua không được tổ chức giảng dạy, đồng nghĩa với việc không có nguồn thu.
Nhưng nhà trường vẫn phải lo tiền thuê mặt bằng, duy trì cơ sở vật chất.
Tuy nhiên, ngoài vấn đề tài chính, điều khó khăn nhất với các trường mầm non tư thục.
Là làm sao để có thể giữ được sự gắn bó với nghề cho các giáo viên.
Khó khăn nhất của ngành mầm non chúng tôi đó là các con không thể tham gia được học trực tuyến.
Và chúng tôi cũng rất là khó để có thể là tham gia vào các công tác giảng dạy hay là chăm sóc gián tiếp.
Tức là thông qua bố mẹ.
Cái khó khăn tiếp theo của chúng tôi đó là.
Gần như là tất cả các giáo viên của trường mầm non tư thục của chúng tôi hiện tại đang phải nghỉ việc không lương.
Nếu như mà dịch quá dài như thế này.
Thì không biết là các cô giáo mầm non.
Liệu có trụ được với nghề hay không.
Và qua dịch không biết được bao nhiêu số lượng phần trăm giáo viên có thể quay trở lại trường để đi làm được.
Thực tế các trường mầm non tư thục.
Là những đơn vị tự chủ tài chính.
Nên khi trường tạm dừng hoạt động.
Thì đội ngũ giáo viên nghỉ dạy hầu như không được nhận lương.
Để trang trải cuộc sống.
Nhiều giáo viên phải tìm các công việc khác không đúng chuyên môn.
Tuy nhiên, điều này cũng không dễ dàng gì.
Nhất là thời gian thủ đô đang thực hiện giãn cách xã hội.
Vì thế, việc Hội Mầm non tư thục Hà Nội.
Tổ chức nhiều đợt hỗ trợ các cô giáo.
Có hoàn cảnh khó khăn đã giúp thầy cô.
Có thêm động lực vượt qua dịch bệnh.
Đợt dịch này thì ảnh hưởng rất nhiều.
Đến cuộc sống của gia đình tôi.
Ví dụ như là tôi nuôi con nhỏ.
Không đi làm được.
Rất khó khăn trong vấn đề là về kinh tế.
Thì mình có tham gia hiệp hội.
Các chị em đã giúp đỡ tôi về nhu yếu phẩm.
Như là gạo, mì tôm.
Rồi trứng rồi đồ ăn.
Rau củ quả.
Mỗi phần hỗ trợ gồm.
Gạo, trứng, rau củ.
Ngoài ra, những thầy cô có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Cũng được nhận thêm một phần tiền mặt.
Có thể cô trực tiếp đến nhận.
Có trường cử đại diện đến nhận.
Nhưng có những giáo viên không thể trực tiếp đến địa điểm hỗ trợ.
Thì Hội Mầm non tư thục Hà Nội.
Mang các phần quà trao tận nơi.
Mà các thầy cô sinh sống.
Giáo viên mầm non tư thục có thể rời bỏ.

Umano.
đó là cái điều mà
Chúng tôi rất là lo lắng.
Chúng tôi đã tiếp sức.
Đây là gọi là tiếp xúc những người lái đò.
Hỗ trợ trước mắt là cho các bạn ấy có đủ điều kiện.
Sau đấy thì.
Đây là một cái nguồn mà hỗ trợ về tinh thần.
Khi mà các bạn ấy nhận được món quà này.
Hội Mầm non tư thục Hà Nội hiện có 66 trường.
Với khoảng 700 giáo viên.
Hiện đã hỗ trợ được khoảng một nửa số giáo viên này.
Những phần quà có giá trị không lớn.
Song tại thời điểm rất thiếu.
với nhiều thiếu thốn do dịch bệnh covid mười chín
Thì sự quan tâm kịp thời này.
Là món quà tinh thần giúp đỡ các giáo viên.
Sẽ có thêm động lực vượt qua khó khăn.
Để khi tựu trường trở lại.
Các thầy cô có thể tiếp tục công việc của mình.
Trước tình hình dịch có tín hiệu khả quan.
Cùng với mục tiêu thúc đẩy kinh tế.
Thủ tướng Thái Lan Prayuth Chan o cha vừa cho biết.
Lệnh giới nghiêm ban đêm tại các tỉnh.
Thuộc vùng đỏ sẫm trong diện kiểm soát.
Nghiêm ngặt và tối đa để phòng chống dịch covid mười chín.
Có thể là sẽ được rút ngắn hoặc dỡ bỏ.
Tùy theo tình hình dịch bệnh.
Và cũng bắt đầu từ ngày 1 tháng 9.
Trung tâm xử lý tình hình covid mười chín.
Ccsa của Thái Lan.
Đã nới lỏng một số biện pháp kiểm soát dịch.
Bộ Y tế Thái Lan cũng đang cân nhắc.
Việc cấp thẻ chứng nhận tiêm chủng.
Và đã hồi phục sau covid mười chín.
Khi người dân tái tham gia các hoạt động xã hội.
Những thẻ này đặc biệt hữu ích.
Đối với các nhà khai thác và nhân viên trong các doanh nghiệp.
Nơi họ phải tiếp xúc nhiều với công chúng.
Biện pháp này sẽ bổ sung cho việc.
Nới lỏng dần phong tỏa.
Và các hạn chế khác từ ngày 1 tháng 9 tại 29 tỉnh.
Có tỷ lệ mắc covid mười chín cao nhất.
Trong đó có thủ đô Bangkok.
Và nhằm thúc đẩy thương mại xuyên biên giới.
Vốn đã có mức tăng trưởng mạnh mẽ.
Trong 7 tháng đầu năm nay.
Chính phủ Thái Lan mong muốn đẩy nhanh.
Các cuộc đàm phán với các nước láng giềng.
Để mở lại càng nhiều cửa khẩu càng tốt.
Đến nay Thái Lan đã mở 97 cửa khẩu.
Trong khi 53 cửa khẩu.
Vẫn phải đóng do đại dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, có lẽ những câu chuyện lịch sử.
Về lịch sử dân tộc.
Đặc biệt là về ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Luôn là ký ức thiêng liêng.
Sâu đậm với mỗi người dân Việt Nam.
Nhưng đối với những người đã từng được chứng kiến.
Khoảnh khắc hào hùng của 76 năm về trước.
Thì ngày Quốc khánh không chỉ là.
Một ký ức lịch sử đặc biệt quan trọng.
Mà với họ đó còn là hành trang.
Để họ truyền cảm hứng.
Cho những thế hệ sau.
Tham gia vào cuộc tổng khởi nghĩa tháng 8.
Sau khi giành thắng lợi.
Trong tâm trí ông Nguyễn Tiến Hà.
Khi ấy là Phó trưởng ban thường trực.
Đội Thanh niên Cứu Quốc Thành Hoàng Diệu.
Đến nay, vị cựu chiến binh.
Dù đã bước sang tuổi 93.
Nhưng chưa bao giờ quên khoảnh khắc.
Toàn dân tộc chờ đón ngày độc lập đầu tiên.
Ngày 3 tháng 9.
Là kết quả của.
Có cách mạng tháng 8.
Bảo được chuẩn bị cho nên.
Mọi người đều háo hức chờ đón cái ngày.
Trong cái tài liệu nói.
Có khoảng hơn 50 vạn người.
Văn kỳ thanh bất kiến kỳ hình.
Tức là chỉ nghe tên.
Mà không biết mặt.
Thì bây giờ hôm nay đây.
Hiện diện đây người thật.
Việc thực sống đây.
Cho nên là mọi người cũng xúc động.
Mà đọc một đoạn thì bác lại dừng lại nói rằng.
Tôi nói thế đồng bào có nghe rõ không?
Nói như thế có nghĩa là.
Rất ân cần với lại người dân.
Rất gần với lại người dân.
Nói để cho dân nghe.
Khoảnh khắc ấy không chỉ mang ý nghĩa đặc biệt.
Quan trọng với dân tộc.
Đối với ông, đó còn là động lực.
Để ông tiếp tục đem tuổi xuân của mình.
Lập nên nhiều chiến công hiển hách.
Trong các cuộc kháng chiến của dân tộc.
Đến năm 48.
Thì với hình thức.
Làm thầy giáo.
Được nhận cái chỉ thị của.
Đồng chí Trần Quốc Hoàn.
Là phải đi giải phóng.
Cho một đồng chí.
Phái viên công an bị.
Sau cái việc giải phóng ấy.
Thế thì nó bắt tôi.
Tra tấn, trốn tù được.
Vào trong tù thì làm bí thư nhà tù.
Và đồng thời mở cái lớp học.
Sinh ra trong gia đình có truyền thống tri thức.
Ông Nguyễn Lưu.
Con trai của giáo sư Nguyễn Xiển.
Nhớ như in khoảnh khắc ngày độc lập đầu tiên của dân tộc.
Từ những cảm nhận non nớt lúc bấy giờ.
Và qua những hồi ức của cha.
Cách mạng tháng 10 Nga.
Sa hoàng phải lên bánh chém.
Cuộc cách mạng dân chủ tư sản.
Pháp năm 1789.
Vua Louis và hoàng hậu.
Cũng phải lên máy chém.
Nhưng cuộc cách mạng tháng 8 của chúng ta.
Không có ai phải lên mái che.
Nhiều người trong chế độ cũ.
Vẫn được Bác tận dụng.
Khi bác nhìn ra.
Bản chất thật những người đó là yêu nước, thương dân.
Cho nên chỉ sau một thời gian ngắn.
Thì nước Việt Nam.
Mới là tuyên ngôn độc lập.
Rất tuyệt vời Bác Hồ.
Đọc trên quảng trường Ba Đình đã được rất nhiều nước trên thế giới.
Thừa nhận, ủng hộ.
Sự hiện diện của đất nước ta.
Hai lần được gặp Bác.
Ngay sau ngày Quốc khánh đầu tiên.
Của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Và lần thứ hai.
Trước khi diễn ra Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ ba của Đảng Lao động Việt Nam.
Trong hành trang của chàng trai trẻ khi ấy.
Chưa khi nào quên rằng.
Mình từng hổ thẹn với lời hỏi thăm của người.
Ngay trước Tết.
Thì chúng tôi mới biết.
Là Bác Hồ sẽ đến thăm nhà.
Bác mới hỏi rằng.
Thế trong các cháu gia đình.
Có cháu đào được huy hiệu của Bác hay không?
Thì tôi rất xấu hổ thưa với ông rằng.
Các cháu không ai được cả.
Thế là bác quay sang.
Nói với lại anh Vũ Quang.
Này chú Vũ Quang.
Sao mà con cái của nhiều.
Đồng chí lãnh đạo cao cấp.
Của nhà nước là ít người được.
Cái huy hiệu của bác nhỉ?
Câu ấy làm tôi đau xót lắm.
Trăn trở với câu nói ấy của bác.
Nhà báo, nhạc sĩ, nhà văn Nguyễn Lưu.
Đã dành tuổi trẻ của mình.
Tới những miền xa xôi của Tổ quốc.
Dù đã sắp bước sang tuổi 80.
Nhưng ông luôn ghi nhớ lời dạy của cha.
Tiếp tục viết thêm nhiều cuốn sách.
Với mong muốn đem tới.
Cho thế hệ tiếp nối những giá trị tốt đẹp.
Có mất 15 năm.
Tôi vào Tây Nguyên.
Công tác trong ngành giáo dục.
Và ngành văn hóa.
Một trong những người động viên tôi vào.
Để xây dựng.
Cho Tây Nguyên mới cũng chính là bố tôi. Chỉ.
Trong gian khó.
Trong vất vả.
Thì con người ta mới tự vươn lên được.
Tôi rất mong là con tôi, cháu tôi.
Và kể cả các lứa bạn trẻ sau này.
Phải nhìn thấy cái đó.
Chứ nếu chúng ta chỉ nhìn thấy cái vẻ đẹp hoa lệ.
Cái bữa tươi mới bây giờ.
Và những giá trị.
Rất nhiều yếu tố ảo trong thời kỳ 4.0.
Mà quên đi những gian khó ngày xưa.
Thì thật là tiếc.
Họ, những người sinh ra, lớn lên.
Và trưởng thành từ cách mạng.
Lưu giữ những ký ức vô giá.
Về ngày độc lập đầu tiên của dân tộc.
Đó không chỉ là hành trang nhắc nhở phấn đấu.
Trong suốt quá trình cống hiến tuổi xuân.
Cho đất nước.
Mà còn là nguồn cảm hứng truyền lại.
Cho những thế hệ mai sau.
Vâng, và những hình ảnh đẹp vừa rồi.
Cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.